Những năm qua, nhiều cán bộ y tế đã hết lòng vì người bệnh.
Trong đó phải nhắc đến lực lượng lao động nữ trong ngành y tế gồm công chức, viên chức, bác sĩ, y sĩ, nhân viên chiếm tới 63% tổng số toàn ngành.
Họ không chỉ đóng góp to lớn vào sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân mà còn khẳng định khả năng, vai trò to lớn của người phụ nữ vừa giỏi việc nước, vừa đảm việc nhà.
Nhân ngày Phụ nữ 20 tháng 10, chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị và các bạn một số gương mặt tiêu biểu đại diện trên các lĩnh vực của ngành y tế đã và đang có rất nhiều sự tham gia làm việc của cán bộ nữ.
Những người mà xã hội vẫn gọi vui là những nữ chiến sĩ áo trắng.
Thì đối với những nữ thầy thuốc làm việc tại tuyến y tế cơ sở, công tác tại trạm y tế xã, nhân viên y tế thôn bản, sự vất vả, khó khăn của họ không chỉ dừng lại ở việc trèo đèo lội suối, cùng ăn, cùng ở, cùng làm để tạo lòng tin cho nhân dân, để đưa ra những lời khuyên tốt, để người dân phối hợp trong công tác phòng bệnh.
Sự vất vả của họ còn ở việc phải am hiểu phong tục tập quán, phải học ngôn ngữ của người bản địa.
Điều này đối với nam giới đã khó.
Đối với phụ nữ còn khó hơn nhiều phần. Người dân nhà ta có nhiều người nhà ta không quan tâm, nhà ta cứ kể.